Cứ hẹn lại lên mỗi khi vào mùa nước nổi, nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long, nhất là các làng nghề làm ngư cụ mưu sinh mùa lũ như đan lọp, dụng cụ bắt tép, nghề đóng xuồng, làm lưới, móc câu lại rộn ràng hẳn lên.
Riêng tỉnh Đồng Tháp, nhiều bà con làm nghề phấn khởi vì đây là thời điểm ăn đêm làm ra khi năm nay lũ về sớm.
Thường thì tháng 7 người dân đồng bằng miền Tây mới bắt đầu đón lũ, nhưng riêng năm nay lũ về sớm, cao hơn so với cùng kỳ nhiều năm trước.
Nên để kịp phục vụ cho ngư dân đánh bắt theo con nước, nhiều làng nghề đang tất bật sản xuất.
Theo ông Phạm Văn Hồng, ấp Long Hội, xã Hòa Long, huyện Lai Vung, đến thời điểm này thương lái khắp nơi đã bắt đầu thu mua lợp tép.
Hơn một tuần nay, ông đã bán trên 5 cái lợp, hiện vẫn còn nhiều lái gọi đặt hàng chờ ngày lấy.
Lượng nước này là ít bữa nữa là rót chạy đó. Bị có tép mà đặt chạy là người ta mua dữ lắm.
Bữa hết tôi vô đầy nhà cho ghe lấy.
Là người có hơn 40 năm trong nghề đóng ghe xuồng, ông Nguyễn Hữu Nghĩa, ấp Bình Hiệp A, xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò cho biết.
Tuy số lượng cơ sở đóng xuồng có giảm so với trước, nhưng nhu cầu sử dụng ghe xuồng bằng gỗ của nhiều bà con vẫn còn.
Nhờ vậy gia đình ông cùng nhiều hộ dân nơi đây sản xuất đều đặn vào mỗi mùa lũ.
Riêng từ tháng 5 đến tháng 9 âm lịch, không khí làm việc tại đây càng khẩn trương hơn. Nghề nghiệp này là coi như là.
Hành dữ lắm. Ngày xuồng ai cũng nhà nào cũng có mùa nước phải xài. Tháng 7, tháng 8, tháng 9, tháng 10 là 3 tháng đó. Từ tháng 7 tới tháng.
Ngoài ra nhiều làng nghề khác như đan lưới, móc câu, đan lọp, đóng xuồng ở các địa phương khác trong tỉnh Đồng Tháp cũng đang vào vụ thật đông vui nhộn nhịp.
Sau bao năm ngóng lũ, giờ đây những làng nghề ăn theo mùa nước nổi đã có thể tự chuyển mình và hứa hẹn đón lũ sớm trong niềm vui trọn.